Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Công an, hôm nay ngày 6 tháng 9.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội.
Đã phối hợp với Công an Cần Thơ tổ chức triển khai mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến theo đề án.
Qua khảo sát, Bộ Công an, Công an thành phố Cần Thơ và Đảng ủy, chính quyền địa phương đã thống nhất.
Triển khai mô hình điểm về sử dụng dịch vụ công tại 3 điểm là chung cư Hưng Phú thuộc phường Hưng Phú.
Quận Cái Răng, nhà văn hóa phường Tân An, quận Ninh Kiều và nhà văn hóa phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Tại lễ khai trương triển khai mô hình điểm, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ cho biết, đề án 06 của chính phủ.
Được triển khai trong bối cảnh thành phố đang quyết tâm thực hiện nhiệm vụ chính trị, triển khai quyết liệt chương trình chuyển đổi số.
Phát triển kinh tế số và đề án xây dựng đô thị thông minh, định hướng phát triển thành phố Cần Thơ trở thành thành phố sinh thái.
Văn minh, hiện đại, mang đậm bản sắc văn hóa sông nước, là trái tim của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển thành trung tâm kinh doanh nông nghiệp, trung tâm sản xuất và dịch vụ giá trị cao, mục tiêu trở thành thành phố đáng sống ở Việt Nam vào năm 2000.
Theo kế hoạch lộ trình thực hiện đề án 06 của Chính phủ, trong năm 2022 sẽ hoàn thành và đưa vào vận hành hiệu quả.
Đối với nhóm 25 dịch vụ công thiết yếu nhằm thay thế những thủ tục hành chính thủ công làm ảnh hưởng nhiều đến thời gian của người dân.
Và doanh nghiệp.
Trước đó, Công an thành phố Cần Thơ đã tăng cường tuyên truyền bằng nhiều hình thức phù hợp như gửi qua group Zalo dân cư.
Thông qua các cuộc họp chi bộ, tổ dân phố, đoàn, hội.
Về lợi ích của đề án 06, những tiện ích mang lại cho người dân, tổ chức trong công tác triển khai dịch vụ công.
Ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip, định danh điện tử.
Sau lễ khai trương, cán bộ chiến sĩ cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã trực tiếp hướng dẫn người dân cách thức đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 2.
Tài khoản dịch vụ công sử dụng các dịch vụ công trực tuyến thông qua máy tính, điện thoại thông minh có kết nối Internet.